Đây là ghi nhận của phóng viên INTV. Nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt công nghệ cao được xây dựng tại huyện Quế Võ, có công suất 500 tấn trên một ngày đêm. Đây là dự án khởi đầu cho hệ thống làm sạch môi trường, đáp ứng yêu cầu tăng trưởng xanh của tỉnh Bắc Ninh. Được sự ủng hộ giúp đỡ của Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như các sở ban ngành thì công ty cũng đã hoàn thành hết.
Và hiện nay thì công ty về mặt thủ tục pháp lý chúng tôi không còn vướng gì cả, đã hoàn thành xong hết và hiện nay thì công ty là đang tập trung vào công tác đầu tư xây dựng nhà máy. Vì một tương lai bền vững, tỉnh Bắc Ninh chú trọng trong lĩnh vực quản lý.
Xử lý chất thải công nghiệp và chất thải rắn sinh hoạt.
Bắc Ninh liên tục đầu tư hệ thống thiết bị đồng bộ, hiện đại.
Cập nhật những công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Nghiên cứu áp dụng vào quy trình sản xuất cho hiệu quả đốt rác cao.
Công ty đang rất là khẩn trương, nỗ lực hoàn thiện lốt những hạng mục nhỏ và chuẩn bị là tập kết rác để vận hành. Khi các nhà máy xử lý chất thải bằng công nghệ cao đi vào hoạt động.
Sẽ giải quyết mục tiêu Bắc Ninh hành động vì môi trường sạch của tỉnh.
Quyết không đánh đổi môi trường để lấy tăng trưởng kinh tế.
Bên cạnh dự án đầu tư xây dựng khu liên hiệp xử lý chất thải công nghiệp.
Chất thải sinh hoạt tại huyện Quế Võ.
Bắc Ninh còn có 3 dự án xử lý chất thải được tỉnh cấp quyết định đầu tư.
Với tổng công suất khoảng 1.800 tấn một ngày đêm.
Đối với các nhà máy tiếp theo thì chúng tôi sẽ chủ động phối hợp với các đơn vị.
Để đôn đốc đẩy nhanh các cái tiến độ như là của công ty Thăng Long.
Cũng như là nhà máy của công ty môi trường Thuận Thành.
Thì sẽ dự kiến sẽ đưa vào cuối năm 2023 và đầu năm 2024 sẽ đi vào hoạt động.
Việc đưa vào sử dụng nhà máy điện rác là dấu mốc quan trọng của tỉnh Bắc Ninh.
Đánh dấu sự chuyển dịch từ nền kinh tế chuyển thẳng sang nền kinh tế tuần hoàn.
Phát triển bền vững theo định hướng biến rác thải thành nguyên liệu tái sản xuất.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay giá xăng dầu đã hạ nhiệt.
Tuy nhiên, giá cả một số mặt hàng dịch vụ vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Trong bối cảnh đó, chỉ còn một nửa tháng nữa là năm học mới 2022-2023 sẽ bắt đầu.
Nhiều gia đình có con em đi học lại phải đau đầu thêm với các khoản chi phí đầu năm học.
Và thật đáng buồn khi mà tình trạng lạm thu trong trường học lại xuất hiện.
Mặc dù ngay từ cuối năm học trước thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản.
Đề nghị thực hiện đúng quy định các khoản thu trong giáo dục đào tạo với năm học hai nghìn hai mươi.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh, kiểm soát lạm phát.
Thực hiện các chính sách an sinh xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị thực hiện đúng quy định.
Đối với các khoản thu trong lĩnh vực giáo dục đào tạo năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Đối với giá dịch vụ giáo dục đào tạo, học phí và các khoản thu dịch vụ hỗ trợ hoạt động giáo dục đào tạo.
Bộ này đề nghị các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục thuộc phạm vi quản lý thực hiện đúng quy định tại nghị.
Định số 81/2021 NDCP ngày 27 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ quy định về cơ chế thu.
Quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân.
Và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập, giá dịch vụ trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát và có trách nhiệm giải trình với người học và xã hội.
Về các mức thu, khoản thu của cơ sở giáo dục thuộc phạm vi quản lý.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lạm thu đầu năm học.
Vâng, tuy nhiên thì ngay trong tuần vừa qua đã xảy ra tình trạng lạm thu đầu năm học.
Tại trường trung học cơ sở thị trấn Núi Đôi ở huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Theo phản ánh của phụ huynh thì khi đi làm thủ tục tuyển sinh cho con vào lớp 6.
Thì được yêu cầu đóng ít nhất 2 triệu đồng mỗi học sinh mà không nhận được lời giải thích rõ ràng.
Cũng như là không có phiếu thu.
Ngay sau đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Kiến Thụy đã ra văn bản phê bình.
Hiệu trưởng trường trung học cơ sở thị trấn Núi Đôi.
Và yêu cầu phải hoàn trả số tiền này cho các bậc phụ huynh.
Xung quanh vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà.
Nội. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã dành thời gian tham gia.
chương trình ngày hôm nay của chương trình công an nhân dân
Thực tế là nhiều năm nay các cái vụ việc lạm thu chỉ được đưa ra thanh tra kiểm tra.
Khi có các cái phản ánh từ phía các phụ huynh.
Vậy thì trách nhiệm của các cơ quan chức năng trong việc thanh tra, kiểm tra.
Các cái khoản thu chi trong các cơ sở giáo dục cần phải được thực hiện như thế nào?
Đối với cả các cái cơ quan quản lý giám sát thì chúng ta cũng chắc là đều sẽ nắm được là.
Có một số những cái cách thức mà chúng ta có thể là đang lạm thu, các cơ sở đang lạm thu.
Và hợp thức hóa nó dưới cái hình thức nào đấy.
Thì nhiệm vụ của cái người giám sát là bây giờ anh phải phát hiện sớm ra.
Những cái hình thức hoặc là những cái dạng hành vi nào mà có thể tiềm ẩn.
Những cái nguy cơ lạm thu.
Anh phải có cái cách thức là cảnh báo trước và thậm chí là phải có một số.
Những cái hoạt động mà giám sát hoặc là kiểm tra định kỳ để phát hiện những cái đó.
Chứ không phải là chỉ chờ có mỗi là những cái thông tin ở từ phía dưới lên.
Thì chúng ta mới xử lý.
Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ thấy được rằng là.
Cái trách nhiệm của cái cơ quan quản lý giám sát ấy cần phải làm cái quy trình nào đấy.
Để minh bạch hóa tất cả những cái nguồn thu mà mang tính chất là xã hội hóa.
Ví dụ như bây giờ tất cả các nguồn thu đều phải nộp vào.
trong một cái tài khoản của nhà trường
Khoản thu hay là khoản chi này nó đều phải chi qua cái tài khoản nhà trường.
Để cái lúc mà khi mà tổng kết tất cả những cái hoạt động về thu chi.
Thì phụ huynh cũng sẽ nắm được rằng.
À, những cái hoạt động đấy thu nó là gồm những cái khoản như thế.
Và chi cho những cái khoản chính đáng mà đầu tư dành cho chính các con.
Thì lúc đấy nó sẽ không còn có những cái phản ánh bức xúc.
Theo cái kiểu như thế này nữa.
Nhiều phụ huynh dù không đồng thuận với việc phải nộp thêm.
Các khoản thu ngoài quy định.
Tuy nhiên là với cái tâm lý là lo sợ là sẽ ảnh hưởng đến việc học tập của con.
Vì vậy nên là cũng không dám nêu ý kiến hay là phản ánh lại.
Việc này dẫn đến tình trạng vô cảm trước các khoản thu không đúng quy định.
Vậy theo Phó Giáo sư, vấn đề này cần phải được nhìn nhận như thế nào?
Và trách nhiệm của các bậc phụ huynh trong việc chống lạm thu đầu năm học như thế nào ạ?
Tôi cũng nghĩ rằng là bây giờ chúng ta cũng cần phải có một cái sự mạnh dạn.
Lên nhất định để mà phản ánh những cái ý kiến chính kiến của mình.
Về những cái khoản nào là mình thấy là nó là hợp lý.
Và những cái khoản nào thì có thể là nó chưa rõ ràng và chưa hợp lý.
Thì cần phải phản ánh nhanh.
Tôi nghĩ là bản thân là ngành giáo dục đào tạo thì cũng có những cái kênh.
Là để mà đưa ra được những cái ý kiến, nhận những cái ý kiến phản ánh góp ý.
Của rất là nhiều phụ huynh đấy.
Nhưng mà nhiều khi là chúng ta không có đưa ra các ý kiến trực tiếp.
Mà nhiều khi là chúng ta chỉ có lan truyền những cái thông tin.
Ở trên những cái nhóm không chính thức thôi.
Và cái điều đấy thì nó tạo ra cái dư luận nó rất là không hay.
Có lẽ là cũng rất là đáng buồn khi mà đầu năm học mới nào.
Thì chúng ta cũng phải bàn đến câu chuyện lạm thu ạ.
Vậy thì Phó giáo sư có cái đề xuất về cái giải pháp gì?
Để nó không còn là một nỗi lo cũ vào đầu năm học mới?
Thứ nhất là phải nêu cao cái trách nhiệm của người đứng đầu.
Và nếu mà xảy ra tất cả những cái sự việc này.
Thậm chí là cái người đứng đầu sẽ phải chịu trách nhiệm.
Cơ quan quản lý cấp trên cũng cần phải lập ra được những cái kênh.
Mà được thu nhận những ý kiến phản hồi đa dạng từ phụ huynh ở cấp trường.
Và nếu mà cái cơ quan giám sát đã nhận những cái lời phản ánh rồi.
Mà anh xử lý chậm, anh cũng chịu trách nhiệm liên đới luôn.
Cái thứ ba nữa là cũng phải tuyên truyền cho tất cả.
Những cái vị phụ huynh khi mà tham gia vào cái công tác của ban phụ huynh.
Sẽ phải ý thức là mình là cái người mà đại diện cho tập thể.
Rất là nhiều phụ huynh với những cái hoàn cảnh kinh tế khác nhau.
Và cái ý kiến của mình đưa ra phải tranh đấu là phải cũng là phải tranh đấu.
Vì quyền lợi của tất cả các em học sinh.
Những cái chính sách của ngành thì cũng cần phải sẽ lưu ý nhiều hơn.
Để tăng cường những cái sự đầu tư chính đáng cho các cái cơ sở giáo dục.
Vì cái chất lượng chung của những cái ngôi trường.
Cũng như là của các cái chương trình giáo dục.
và môi trường của các cơ sở giáo dục
Mới mà chúng ta đang ban hành đây.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư.
Xử lý nghiêm việc lợi dụng tăng giá cước vận tải bất hợp lý.
Sẽ là nội dung có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trực thuộc.
Tăng cường công tác quản lý giá, bình ổn giá.
Bộ này yêu cầu các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trực thuộc.
Theo dõi sát diễn biến giá cả thị trường.
Nắm tình hình cân đối cung cầu hàng hóa, dịch vụ.
Để chủ động tham mưu cấp có thẩm quyền, phương án kịp thời.
Nhằm bình ổn thị trường.
Kiểm tra kiểm soát việc chấp hành pháp luật về giá.
Các biện pháp kê khai giá, niêm yết giá.
Và xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng để tăng giá bất hợp lý.
Theo quy định của Nghị định 95/2021.
Kỳ điều hành giá xăng dầu sẽ được giảm từ 15 ngày xuống 10 ngày.
Tức là mỗi tháng điều chỉnh ba lần.
Vào các ngày mùng 1, 11 và 21 hàng tháng.
Tuy nhiên, với các kỳ điều hành trùng vào ngày nghỉ.
ngày nghỉ lễ theo quy định của nhà nước.
Thời gian điều hành được lùi sang ngày làm việc tiếp theo.
Sau ngày nghỉ, ngày nghỉ lễ.
Do vậy, Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Vào ngày 22 tháng 8 thay vì ngày 21 tháng 8 như quy định.
Sau gần một tháng mở chức năng đăng ký.
Điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển đại học 2022.
Đến 17 h chiều 20 tháng 8.
Có gần 326.000 thí sinh.
Chiếm khoảng 34,5.
Ký xét tuyển đại học trước đó.
Có tài khoản trên hệ thống.
Đã không đăng ký xét tuyển.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các địa phương chuẩn bị phương án.
Sẵn sàng hỗ trợ thanh toán giúp thí sinh.
Trên giao diện phần mềm thanh toán của thí sinh.
Trong trường hợp thí sinh không thể tự thực hiện.
Đặc biệt là các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Thí sinh ở vùng khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn 10 ngày nữa là năm học mới bắt đầu.
Và trong những lo toan tất bật của phụ huynh học sinh và nhà trường.
Thì vẫn còn đó nỗi lo về dịch bệnh COVID-19.
Theo báo Đại Đoàn Kết.
Hiện tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Vẫn rất chậm tại nhiều tỉnh thành.
Thậm chí mũi 2 mới chỉ đạt từ 16.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, thời gian gần đây.
Số ca mắc mới và số ca nặng đang có xu hướng tăng.
Kể cả ở trẻ em.
Trong đó thì hầu hết trẻ nhập viện do mắc covid mười chín.
Vẫn chưa được tiêm vaccine.
Trước lo ngại của phụ huynh là vaccine có ảnh hưởng.
Tới phát triển của trẻ.
Giới y tế đã chỉ rõ đó là mối lo không có căn cứ.
Không có chuyện vaccine phòng covid mười chín.
Làm giảm trí nhớ, rụng tóc, teo cơ và vô sinh.
Sau 3 tháng, Nghị định số 31 của Chính phủ.
Về hỗ trợ lãi suất 2% cho doanh nghiệp được ban hành.
Kết quả thực hiện quá ít không chỉ khiến cho các doanh nghiệp sốt ruột.
Mà chính phủ cũng phải vào cuộc.
Thông tin được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Đến nay thì số tiền lãi đã hỗ trợ cho khách hàng.
Mới đạt khoảng 1 tỷ đồng trong tổng số tiền hỗ trợ lãi suất.
Trị giá 40 tỷ đồng.
Và nguyên nhân là do đối tượng được hưởng.
Đa phần không đáp ứng được các thủ tục để vay.
Bên cạnh đó thì trong bối cảnh bị giới hạn.
Về tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Và nhiều ngân hàng thương mại đã gần đụng trần.
Khó cho vay mới.
Vì thế mà nhiều chuyên gia đề xuất ngân hàng.
Cần có chính sách riêng để đẩy mạnh giải ngân gói hỗ trợ.
Chẳng hạn như cho phép các doanh nghiệp vay vốn.
Thông qua kế hoạch kinh doanh chi tiết.
Khi sử dụng vốn vay.
Chứng minh dòng tiền thu về trong vòng một năm.
Cơ chế thưởng phạt tạo động lực khuyến khích nhà đầu tư.
Thiết bị, nhân lực rút ngắn tiến độ dự án.
Song chia sẻ với báo Giao thông.
Thì nhiều doanh nghiệp vẫn còn băn khoăn.
Một trong những nguyên nhân chính là do.
Việc khuyến khích, động viên khen thưởng.
Các tổ chức cá nhân hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Hoặc phê bình xử lý các chủ thể liên quan.
Vi phạm tiến độ chưa được kịp thời.
Bên cạnh đó thì tiêu chí xét duyệt.
Cũng chưa được rõ ràng, còn chung chung.
Theo kiểu làm nhanh thì thưởng.
Làm chậm thì phạt. Căn cứ thực tế.
Triển khai và hành lang pháp lý hiện hành.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị.
Nguồn tiền thưởng hợp đồng được sử dụng.
Từ số tiền dư sau đấu thầu.
Bao gồm phần tiết kiệm do chỉ định thầu.
Và các nguồn hợp pháp khác.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Vừa gửi chính phủ báo cáo.
Về cơ hội đầu tư tổ hộp lọc.
Hóa dầu và kho dự trữ quốc gia.
Dầu thô, sản phẩm xăng dầu.
Tại khu công nghiệp dầu khí Long Sơn.
Bà Rịa Vũng Tàu. Liên quan đến vấn đề này.
Báo Tiền Phong có bài.
Xây kho dự trữ xăng dầu quốc gia.
Cần tính toán kỹ.
Hiện dự trữ xăng dầu của doanh nghiệp Việt Nam.
Chỉ đủ cho cả nước dùng trong khoảng 6 ngày.
Trong khi đó thì khả năng sản xuất.
Trong nước chỉ đáp ứng được khoảng 70.
Cho nhu cầu hiện nay.
Và dự kiến thì dự án kho dự trữ.
Quốc gia dầu thô, sản phẩm xăng dầu.
Sẽ có quy mô 1 triệu tấn dầu thô.
Và 500.000 mét khối.
Sản phẩm xăng dầu một năm.
Tổng mức đầu tư của cả tổ hợp.
Trong giai đoạn 1 từ 12.
Đến 13,5 tỷ usd.
Và giai đoạn 2 là 4,5 đến 4,8 tỷ đô la Mỹ.
Việc xây dựng kho dự trữ.
Xăng dầu quốc gia.
Là bài toán đặt ra từ lâu.
Và rất cần thiết nhưng nguồn lực đầu tư rất lớn.
Vì vậy, theo các chuyên gia.
Cơ quan chức năng cần phải cân nhắc trước khi quyết định.